Tại thành phố Ngã Bảy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ thông xe kỹ thuật đường tỉnh 927C, đoạn từ quốc lộ 1A đến Nam sông Hậu.
Đây là một trong những công trình chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Hậu Giang lần thứ 14, nhiệm kỳ hai nghìn.
Dự án có quy mô đường cấp 4 đồng bằng với tổng chiều dài là 15,5 km, tổng mức đầu tư là 850 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Đây là một trong những dự án giao thông trọng điểm của tỉnh Hậu Giang, có trục giao thông huyết mạch kết nối với thành phố Cần Thơ.
Kết nối với quốc lộ 1A và với quốc lộ Nam sông Hậu.
Mặt khác, với vị trí tuyến đường song song và cách sông Cái Côn khoảng 200 mét.
Sẽ tạo điều kiện kết nối giao thông thủy bộ liên hoàn, là điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.